Người Việt Nam ra nước ngoài đánh bạc tiềm ẩn nhiều hệ lụy về an ninh trật tự đường biên. Bên ngoài sòng bạc là các loại tội phạm ma túy, cướp giật, buôn bán người.
Bên trong sòng bạc, tội phạm bảo kê sẵn sàng bắt cóc, tống tiền con bạc.
Do đó, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của nhiều cơ quan ban ngành.
Thì người dân cũng cần nâng cao nhận thức, đừng vì lòng tham mà rơi vào bẫy của những kẻ lừa bịp.
Để rồi dẫn đến những kết cục đau lòng.